Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam đồng phối hợp với Cơ quan Phát triển Bỉ tổ chức hội thảo kết thúc dự án Quỹ hỗ trợ tăng trưởng xanh nhằm giới thiệu những nỗ lực, bài học kinh nghiệm và giải pháp để Việt Nam tiếp tục hoàn thiện thể chế chính sách và huy động nguồn lực liên quan đến tăng trưởng xanh.
Được phê duyệt giữa năm 2013 và triển khai cho đến tháng 6 năm 2019, dự án Quỹ hỗ trợ tăng trưởng xanh, hỗ trợ nâng cao năng lực và tăng trưởng xanh cho cấp trung ương và địa phương, tập trung hỗ trợ các cơ quan chính phủ điều tiết và quản lý tài chính khí hậu, hỗ trợ xây dựng kế hoạch hành động tăng trưởng xanh cấp tỉnh và đầu tư thí điểm tại 6 tỉnh Hà Tĩnh, Ninh Thuận, Bình Thuận, Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Sau 6 năm triển khai, dự án đã đạt được 5 kết quả.
Chính là thiết kế và xây dựng công cụ tài chính, nâng cao năng lực lãnh đạo về tăng trưởng xanh, hỗ trợ các dự án thí điểm tại địa phương.
Bên cạnh đó, thông qua cơ chế kêu gọi đề xuất các hoạt động tăng trưởng xanh khác được hỗ trợ trên toàn quốc và phổ biến nhân rộng các ứng dụng thực tiễn tốt.